Theo số liệu của Tổng cục Hải quan, trong nửa đầu tháng 9 năm 2019,
Thặng dư thương mại của Việt Nam đạt gần 190 triệu đô la Mỹ.
Tuy nhiên, trong giai đoạn này, hàng loạt mặt hàng xuất khẩu chủ lực lại ghi nhận kim ngạch giảm.
Nửa đầu tháng 9, kim ngạch xuất khẩu các mặt hàng chủ lực giảm gần 25% nửa cuối tháng 8.
Xuống 10,45 tỷ đô la Mỹ.
Cụ thể, kim ngạch xuất khẩu hàng loạt mặt hàng chủ lực giảm như điện thoại các loại và linh kiện.
Hàng dệt may, máy vi tính điện tử và linh kiện, máy móc thiết bị, dụng cụ, phụ tùng, giày dép, hàng thủy sản.
Ở chiều nhập khẩu, hàng loạt mặt hàng cũng ghi nhận kim ngạch giảm như máy móc thiết bị, dụng cụ, phụ tùng.
Điện thoại các loại và linh kiện, than các loại, máy vi tính, sản phẩm điện tử và linh kiện.